Tiếp nối thành công chuyến thăm chính thức của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Pháp.
Trung tâm Nghiên cứu châu Á có trụ sở tại thành phố Paris, Cộng hòa Pháp.
Đã tổ chức hội thảo quốc tế về quan hệ song phương Việt Nam Pháp.
Hội thảo thu hút sự quan tâm và tham gia của đông đảo các nhà ngoại giao.
Chính trị gia của hai nước, các nhà nghiên cứu, các học giả và chuyên gia về quan hệ Việt Nam Pháp.
Cũng như là cộng đồng người Việt tại Pháp.
Các tham luận tại hội thảo đề cập đến những kết quả rất tốt đẹp trong chuyến thăm Pháp vừa qua.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong chuyến thăm đầu tiên của lãnh đạo cao nhất của Việt Nam tới Pháp trong 13 năm qua.
Hai bên đã trao đổi về các phương hướng và biện pháp nhằm xác lập khuôn khổ.
Định hướng và tạo động lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược trong thời gian tới.
Điều đó cho thấy lãnh đạo hai nước có chung quyết tâm đưa quan hệ hợp tác sang một giai đoạn phát triển mới. Vừa rồi tôi làm việc với các đoàn doanh nghiệp Việt Nam gọi tháp tùng.
Việt Nam lớn quan tâm đến đầu tư thị trường gọi là du lịch tại Pháp, đó là một cái điểm rất là thú vị.
Vì đấy là cái hướng đấy là không nhất thiết là Pháp phải muốn muốn muốn gọi là phát triển kinh tế phải hai chiều.
Chứ không phải một chiều. Đó là cái và trong cái hai chiều đấy là cái đối với tôi là chúng ta cứ gọi là cơ bản.
Là về du lịch hai chiều.
Tại hội thảo, các nhà nghiên cứu chính trị gia Pháp đánh giá rất cao những nỗ lực của Việt Nam trong quá khứ.
Đặc biệt là quá trình cải cách, đổi mới để đạt được thành tiệu đáng khích lệ hiện nay.
Thì hy vọng cái ngày làm việc hôm nay nó sẽ làm rõ rệt cái và người ta nói thẳng là những ưu điểm và những điểm tốt.
Mà những điểm xấu để có thể đi phát triển hơn cái sự hợp tác với nhau đó.
Có lẽ có một cái nhìn chiến lược về mọi mặt, về văn hóa, về kinh tế, về ngoại giao.
Có nhiều hợp tác khác nhau đó.
Về quan hệ song phương Việt Nam và Pháp, các đại biểu cho rằng mối quan hệ giữa hai nước có bề dày lịch sử.
Các lĩnh vực hợp tác đã đạt được nhiều thành công như chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại, văn hóa và hợp tác trong khuôn khổ tổ chức Pháp ngữ.
Tổng thống Macron Pháp đã nhận lời mời sang thăm Việt Nam đến năm 2019.
Như vậy từ đây đến đó cả hai phía tôi nghĩ rằng sẽ phải cụ thể hóa những cái điều mà hoặc là những cái thỏa thuận mà hai nhà lãnh đạo.
Cao cấp nhất của hai nước đã thống nhất với nhau.
Bởi vì cái điều mà hy vọng của những nhà nghiên cứu ở chỗ là chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã mở ra một cái chương mới trong quan hệ hai nước.
Đã đặt những cái nền móng cụ thể, những cái bước đi cụ thể cho quan hệ hai nước.
Thì trong một năm nữa, nghĩa là năm tới, trong chuyến đi của Tổng thống Pháp Macron tới Việt Nam.
Thì cái điều mà mọi người hy vọng đó là hai nước cụ thể hóa được.
Về góc độ chính trị, ngoại giao và kinh tế trong quan hệ giữa hai nước.
Các diễn giả Pháp và Việt Nam đều cho rằng Việt Nam là đối tác quan trọng của Pháp ở khu vực Đông Nam Á.
Đang phát triển năng động, là một nền kinh tế năng động với thị trường hơn 90 triệu dân.
Việt Nam luôn là điểm đến hấp dẫn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Ngược lại, Pháp có thể giúp Việt Nam thiết lập quan hệ toàn diện với EU.
Pháp có nhiều thế mạnh trong lĩnh vực quốc phòng, khoa học và công nghệ, đào tạo và nghiên cứu.
Nông nghiệp.
Năng lượng tái tạo, thích ứng với biến đổi khí hậu, hoàn toàn tương thích với nhu cầu và ưu tiên của Việt Nam.